Khoảng 6 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tức 10 giờ theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Henri Coanda, thủ đô Bucharest, bắt đầu chuyến thăm chính thức Romania.
Chuyến thăm quốc gia ở Đông Nam châu Âu này được thực hiện theo lời mời của Thủ tướng Romania Viorica Dancila. Chuyến thăm được diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4.
Đón Thủ tướng tại sân bay, về phía Rumani có Bộ trưởng Bộ Văn hóa Bogdan Andrei Toader, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Monica Gitelescu, đại biện Rumani tại Việt Nam Emin Gitelescu, Vụ trưởng Vụ Lễ tân Văn phòng Thủ tướng.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Rumani Đặng Trần Phong và phu nhân, cán bộ, nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Rumani.
Bắt đầu hoạt động đầu tiên trong chương trình làm việc, Thủ tướng sẽ đến thăm tỉnh Pra.
Hova làm việc với tỉnh trưởng bà Joanna Madalina.
Sau đó Thủ tướng thăm nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán, cộng đồng người Việt Nam tại Rumani.
Dự kiến trong chuyến thăm Romania, quốc gia giữ vai trò chủ tịch luân phiên EU trong nửa đầu năm hai nghìn.
Thủ tướng sẽ hội đàm với Thủ tướng Rumani, hội kiến Tổng thống Rumani, Chủ tịch Thượng viện và Chủ tịch Hạ viện Rumani, dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Rumani.